Hiện nay không ít doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đang bế tắc ở khâu đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Bởi vẫn tồn tại nhiều nút thắt trong kết nối tiêu thụ khi nhà phân phối và nhà sản xuất còn chưa có sự liên kết chặt chẽ.
Làm ra sản phẩm đạt chất lượng đã khó, nhưng để sản phẩm được nhận biết và tin dùng còn khó hơn.
Không ít doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã phải dành nhiều năm để phát triển kênh phân phối.
Đưa sản phẩm đến với người tiêu dùng.
Kênh phân phối hiện đại ngày càng chiếm lĩnh thị trường nên để tồn tại và phát triển.
Doanh nghiệp đều phải thâm nhập, tìm cách đưa hàng vào hệ thống siêu thị.
Sức ép từ hàng ngoại vào thị trường tiêu thụ trong nước tạo nên nguy cơ ảnh hưởng lớn đến sức sản xuất của các doanh nghiệp nội.
Khiến hàng Việt giảm thị phần.
Hiện có tới 95% doanh nghiệp thực phẩm của Thành phố Hồ Chí Minh là nhỏ và vừa, đang chịu những rào cản, thách thức.
Vì vậy, việc tăng cường kết nối tiêu thụ giữa nhà sản xuất và nhà phân phối sẽ góp phần giải quyết nút thắt.
Thúc đẩy lưu thông phân phối hàng hóa, đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng.